Hôm nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tạm giữ hình sự đối tượng Trần Ngọc Phước, sinh năm 1987.
Trú tại thị trấn Long Điền, huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó vào lúc 16 h 10 chiều ngày hôm qua 28 tháng 2 tại ấp Hải Sơn, xã Phước Hưng, huyện Long Điền.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh phối hợp với công an xã Phước Hưng kiểm tra quán cà phê do Phước và vợ thuê để ở và kinh doanh.
Bắt quả tang đối tượng đang tàng trữ một gói ni lông, bên trong có chứa chất kết tinh không màu, trong suốt, có trọng lượng khoảng 28 gram, Phước khai là ma túy đá.
Quá trình kiểm tra, lực lượng chức năng còn phát hiện một khẩu súng kim loại màu đen cùng 6 viên đạn.
Tại cơ quan công an, Phước bước đầu khai nhận số ma túy trên là do Phước mua của một người đàn ông đang xác minh nhân thân lai lịch vào trước đó một ngày.
Riêng khẩu súng cùng với 6 viên đạn, đối tượng khai là được một người bạn tặng.